Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Phú Cự.
Sinh năm 1957 và đồng phạm với tội danh là chống người thi hành công vụ.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong kinh doanh, Trương Phú Cự đã xô sát với nhân viên nhà hàng Hưng Thịnh 1.
Khi công an huyện Hoàng Hóa có mặt tại hiện trường.
Trương Phú Cử đã kích động nhiều người ra chặn xe cứu thương, tấn công lực lượng chức năng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Phú Cự 30 tháng tù, Trương Phú Huân 24 tháng tù.
Trương Minh Thành 26 tháng tù, Trương Phú Hồng 20 tháng tù treo vì tội chống người thi hành công vụ.
Cũng liên quan đến vụ việc này, trước đó thì Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã mở phiên xét xử.
Đối với 11 bị cáo thuộc hai nhà hàng về tội gây dối trật tự nơi công cộng.
Án phạt tổng cộng là 232 tháng tù.